Dù Ngân hàng Nhà nước chuẩn bị đấu thầu vàng lần thứ hai diễn ra vào sáng 25 tháng 4 tại Hà Nội, giá vàng nhẫn SJC 99,99 loại 1 chỉ, 2 chỉ và 5 chỉ hiện giao dịch vẫn như phiên chiều ngày 24 tháng 4 với giá là 73,10 triệu đồng một lượng mua vào và giá bán ra là 74,90 triệu đồng một lượng.
Nếu như trưa ngày 24 tháng 4, giá vàng tại hệ thống Doji giao dịch ở mức 82 đến 84 triệu đồng một lượng mua vào bán ra thì phiên đầu giờ sáng ngày 25 tháng 4, giá vàng SJC mua vào và bán ra.
nếu như trưa ngày hai mươi bốn tháng bốn giá vàng sgc mua vào và bán ra thì phiên đầu giờ sáng ngày hai mươi năm tháng bốn giá vàng sgc mua vào và bán ra thì phiên đầu giờ sáng ngày hai mươi năm tháng bốn giá vàng sgc mua vào và bán ra

Hạ nhiệt khi rủi ro về căng thẳng ở Trung Đông giảm bớt.
Bên cạnh đó, các nhà đầu tư đang chuẩn bị cho dữ liệu kinh tế của Mỹ.
Dự kiến sẽ được công bố vào cuối tuần.
Có thể cung cấp gợi ý về con đường lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed.
Jim Wyckoff, nhà phân tích cao cấp tại Kisco Metals.
Cho rằng sự tập trung của thị trường trở lại các báo cáo kinh tế Mỹ và Fed.
Nếu dữ liệu lạm phát nóng thì việc Fed giảm lãi suất sẽ khó khăn hơn.
Và giá vàng có thể giảm xuống dưới 2.200 đô.
La. USD Index, thước đo sức mạnh của đồng bạc xanh với rổ tiền tệ lớn.
Hiện đạt 105,8 điểm, tăng 4,3% từ đầu năm.
Ngân hàng Nhà nước sáng nay niêm yết tỷ giá trung tâm.
Tại 24.274 đồng, giảm 1 đồng so với phiên liền trước đó.
Với biên độ 5% so với tỷ giá trung tâm.
Các ngân hàng thương mại được phép mua bán đô la trong vùng 23.060 đến 25.487 đồng.
Theo đó, các ngân hàng cũng giảm giá đô la mỗi chiều 1 đồng.
Và vẫn ở sát mức trần được.
Phép, ngân hàng lớn mua bán đô la tại 25.147 và 25.487 đồng.
Ngân hàng cổ phần cho phép giao dịch đô la là 25.195 và 25.487 đồng.
Các đầu mối quy đổi ngoại tệ trên thị trường tự do niêm yết giá đô la.
Tại 25.520 và 25.700 đồng một đô la mua bán.
Giảm 210 đồng ở chiều mua và giảm 130 đồng ở chiều bán ra.
Về dài hạn, hầu hết các chuyên gia.
Đều lạc quan về đà tăng giá của vàng.
Nhà kinh tế kỳ cựu David Rosenberg dự đoán giá vàng.
Sẽ tiếp tục đà tăng kỷ lục lên khoảng 3.000 đô la một ounce.
Tương đương với mức tăng tiềm năng 29% so với mức hiện tại.
Ông Rosenberg cho biết.
Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc PBOC đang có xu hướng mua vàng rất mạnh.
PBOC đã mua dự trữ vàng trong 17 tháng liên tiếp.
Chỉ riêng trong năm qua, nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Đã mua khoảng 181 tấn vàng và hiện là nước nắm giữ trữ lượng vàng.
Thứ sáu thế giới, nâng tỷ trọng dự trữ vàng của nước này lên 4,3% vào tháng 3 năm 2024.
Nhưng tỷ trọng dự trữ vàng của Trung Quốc vẫn còn rất nhỏ so với các ngân hàng trung ương khác.
Với mức trung bình toàn cầu là 13.
Điều đó cho thấy nước này còn nhiều dư địa để tiếp tục tích lũy vàng vào dự trữ ngoại hối.
Nếu Trung Quốc chỉ cần tăng thêm 1% tỷ trọng vàng trong dự trữ ngoại hối.
Thì điều đó sẽ tương đương với 420 tấn vàng, chiếm tới 11% sản lượng vàng mới trên thế giới.
Ngoài việc PBOC tiếp tục mua vào, ông Roshenberg cho biết.
Các yếu tố khác có thể giúp đẩy giá vàng bao gồm nhu cầu tăng từ các nhà đầu tư.
Thông qua quỹ hoán đổi danh mục ETF bằng vàng do căng thẳng địa chính trị vẫn gia tăng.
Và việc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed bắt đầu nới lỏng chính sách tiền tệ.
Giá vàng ngày 25 tháng 4 ghi nhận sự sụt giảm ở cả thị trường trong nước và thế giới.
Tranh lệch mua bán vàng miếng SJC được nới rộng khiến nhà đầu tư đối diện rủi ro thua lỗ.
Trong khi đó, giá vàng nhẫn tiếp tục giảm quanh ngưỡng 100.000 đồng đến 160.000 đồng một lượng. Tính đến 9 giờ sáng ngày 25 tháng 4, giá vàng SJC tại tập đoàn Doji niêm yết ở ngưỡng 81,5 và 83,7 triệu đồng một lượng.
trong khi đó giá vàng nhẫn tiếp tục giảm quanh ngưỡng một trăm linh đồng đến một trăm sáu mươi đồng một lượng
Chênh lệch giá mua bán vàng SJC tăng lên ngưỡng 2,1 triệu đồng một lượng.
So với mở cửa phiên giao dịch sáng qua, giá vàng tại Bảo Tín Minh Châu giảm 150.000 đồng một lượng chiều mua vào.
Và giảm 50.000 đồng một lượng chiều bán ra.
Chênh lệch mua bán vàng tăng niêm yết ở ngưỡng cao khiến nhà đầu tư đối diện nguy cơ thua lỗ.
Bảo Tín Minh Châu niêm yết giá vàng nhẫn ở ngưỡng 73,52 và 75,22 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra.
So với mở cửa phiên sáng 24 tháng 4, giá vàng nhẫn được Bảo Tín Minh Châu điều chỉnh giảm 160.000 đồng một lượng.
Cả hai chiều mua vào và bán ra.
Giá vàng nhẫn tròn 9999 Hưng Thịnh Vượng tại Doji niêm yết ở ngưỡng 73,85 và 75,5 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra.
So với mở cửa phiên sáng qua, giá vàng nhẫn được Doji tăng 50.000 đồng một lượng chiều mua vào.
Và tăng 100.000 đồng một lượng chiều bán ra.
Vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG niêm yết ở ngưỡng 73 và 74,7 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra.
So với mở cửa phiên sáng 24 tháng 4, giá vàng nhẫn được PNG giữ nguyên cả hai chiều mua vào và bán ra.
Cũng tính đến 9 giờ, giá vàng thế giới niêm yết trên Kitco ở ngưỡng 2.319,3 đô la một ao.
Tăng 0,3 đô la một ao so với mở cửa phiên giao dịch trước.
Một số số liệu kinh tế yếu hơn của Mỹ.
Đang hỗ trợ cho giá vàng. Lĩnh vực dịch vụ và sản xuất của Mỹ mất đà tăng, S&P Global cho biết.
Chỉ số nhà quản trị mua hàng sơ bộ của họ đối với lĩnh vực dịch vụ của Mỹ đã giảm xuống 50,9 so với mức 51,7 của tháng 3.
Giới chuyên gia nhận định trong ngắn hạn, vàng có thể vẫn phải chứng kiến một đợt điều chỉnh giảm sâu nữa.
Bởi cú giảm trong hai phiên đầu tuần chưa thấm vào đâu so với đợt tăng kéo dài từ cuối tháng 12 năm ngoái.
Về dài hạn, vàng vẫn nằm trong xu hướng tăng giá.
Giá vàng thế giới được cho là sẽ còn tiếp tục tăng cao do tiềm năng từ các ngành khai thác vàng.
Dù thị trường vàng đã chứng kiến sự phục hồi chưa từng có để đạt mức cao kỷ lục trên 2.400 đô la một ao.
Lĩnh vực khai thác mỏ toàn cầu vẫn ghi nhận tăng trưởng mờ nhạt.
Jeremy Schwartz, giám đốc đầu tư toàn cầu tại quỹ đầu tư khai thác vàng WisdomTree nhận định.
Giá vàng cao hơn dự kiến sẽ có tác động đáng kể đến lợi nhuận của các công ty.
Ngay cả khi chi phí tăng lên, tiềm năng trong ngành khai thác sẽ là tiền đề.
Đưa thị trường vàng tiếp tục tăng cao.
Ông cho biết mức tăng trưởng thu nhập trong 12 tháng tới đối với ngành khai thác vàng ước tính khoảng 45%.
Lợi nhuận này vượt xa cả S&P 500 lẫn các cổ phiếu công nghệ trong vòng 3 đến 5 năm tới.
Lý giải thêm, ông Schwartz phân tích, trong 18 năm trở lại đây,
Việc đầu tư vào ngành khai thác mỏ chỉ cho lợi nhuận thấp hơn 1%.
Do đó, giới đầu tư đã chùn chân trong gần 2 thập kỷ.
Thay vào đó, họ theo đuổi lĩnh vực công nghệ và trí tuệ nhân tạo.
Với lạm phát tại Mỹ.
Vẫn ở mức cao, các công ty khai thác vàng có thể sẽ nhận được nhiều sự quan tâm đầu tư.
Bên cạnh đó, yếu tố căng thẳng địa chính trị, nợ chính phủ còn khó lường.
Do đó vàng sẽ được tìm đến như một kênh trú ẩn tài sản an toàn.
Ông Schwartz nói thêm, thu nhập ổn định trong vài quý tới sẽ cho phép các công ty khai thác vàng.
Tăng tỷ suất lợi nhuận tiền mặt rồi có thể mua lại chính cổ phiếu từ các nhà đầu tư với giá cao hơn.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Mọi biến động mới nhất liên quan đến giá vàng sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật liên tục trong các video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.